Tại hội đàm song phương, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa và Bộ trưởng Bộ Công chính và Vận tải nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bun Chanh Sinthavong đã khẳng định, với việc kết nối hạ tầng giao thông được củng cố, Việt Nam và Lào đã và đang phối hợp.
Đẩy mạnh khai thác, tổ chức vận tải một cách hiệu quả hoạt động vận tải và thương mại qua lại biên giới hai nước.
Giúp hai nước phát triển kinh tế xã hội, góp phần ổn định chính trị và củng cố quốc phòng an ninh.
Tại cuộc họp, hai bộ trưởng thống nhất nhiều nội dung cần tập trung triển khai trong năm.
2017 như thỏa thuận đầu tư xây dựng đường cao tốc nối thủ đô Hà Nội, thủ đô Viêng Chăn đã ký tháng 11 năm 2016.
Dự án tuyến đường sắt nối thủ đô Viêng Chăn, cảng Vũng Áng.
Hai bên cam kết phối hợp chặt chẽ cùng phía cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA hoàn thành nghiên cứu khả thi trong năm 2015.
Làm cơ sở báo cáo chính phủ hai nước xem xét quyết định. Về việc tạo thuận lợi cho hàng hóa quá cảnh của Lào.
Sử dụng cảng Vũng Áng trên nguyên tắc tuân thủ luật pháp Việt Nam và cam kết của Việt Nam trong WTO.
Bộ Giao thông Vận tải hai nước nhất trí tổ chức tổng kết, đánh giá, rút kinh nghiệm triển khai mô hình một cửa một lần dừng.
Tại cửa khẩu Lao Bảo, Đen Sa Vẳn, Đường 9, đồng thời chủ động xem xét ngay khả năng áp dụng mô hình này.
Tại các cặp cửa khẩu mới gồm Cha Lo, Na Phao đường 12 và cầu treo Nam Phao đường 8.
Để hàng hóa quá cảnh của Lào tới cảng Vũng Áng được thuận lợi.